Trong ngày 14 tháng 1, đồn biên phòng Đàm Thủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp bắt giữ đối tượng đang vận chuyển 25 chiếc ngà voi qua biên giới tiêu thụ.
Đây là lần thứ hai đồn biên phòng Đàm Thủy bắt giữ hàng cấm vận chuyển qua biên giới tính từ đầu năm 2019 đến nay.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực mốc 831/5 thuộc xóm Bản Mon, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đồn biên phòng Đàm Thủy đã phát hiện Nông Văn Kỳ, sinh năm 1993, ở đội 3, xóm Lũng Phắc, xã Đàm Thủy.
Đang vận chuyển trái phép 25 chiếc ngà voi và 52 miếng ngà voi đã cắt khúc.
Qua kiểm kê và cân tang vật, tổng trọng lượng số ngà voi là 51 kg.
Nông Văn Kỳ khai nhận số ngà voi trên tại nhà bà Nông Thị Hà ở xóm Nà Nưa, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Chuyển đến đây thì bị bắt giữ. Bộ đội biên phòng Cao Bằng đã bàn giao đối tượng.
Tăng vật cho hạt kiểm lâm huyện Trùng Khánh tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.